Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1, cấp 2. Đây là tin cuối cùng về cơn bão số 1 này. Vâng, ngay lúc này thì nhóm phóng viên INTV đang có mặt tại Quảng Ninh, một trong những địa phương mà cơn bão số 1 đi qua để lại những hậu quả nhất định đến cuộc sống của người dân.
Sẽ thông tin đến quý vị và các bạn tình hình tại đây.
Xin mời phóng viên Anh Vũ.
Vâng, xin chào trường quay, xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, hiện tại tôi đang có mặt tại thành phố Hạ Long của tỉnh Quảng Ninh.
Ngay từ đầu giờ sáng thì sau cơn mưa rất to, đến thời điểm này thì chúng tôi ghi nhận được là lượng mưa đã giảm.
Tuy nhiên gió vẫn giật rất là mạnh.
Và ngay sau đây thì chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi nhanh với Thiếu tá Trần Quang Trung.
Là Phó trưởng phòng Cảnh sát đường thủy PC 68.
Vâng, xin chào đồng chí ạ.
Thưa đồng chí, trước những diễn biến bất thường của cơn bão số 1 thì đồng chí có thể cho biết.
Phòng cảnh sát đường thủy của mình đã có những công tác nào để đảm bảo được an toàn về tài sản cũng như là tính mạng của người dân ạ?
Thưa đồng chí thì thực hiện cái chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh và chỉ đạo của giám đốc công an tỉnh.
Thì ngay sau khi mà có tin báo về cơn bão số 1 này.
Thì theo cái quy trình hàng năm thì anh em tôi ở góc độ lực lượng cảnh sát đường thủy đã tập trung triển khai đồng bộ tất cả các biện pháp.
Thứ nhất là phối hợp với cơ quan chức năng liên quan trong lĩnh vực đường thủy.
Trong đó là cơ quan Cảng vụ Đường thủy nội địa, các chi cục thủy sản của Sở Nông nghiệp Phát triển nông thôn.
Chúng tôi đã phối hợp để triển khai theo các chức năng của các đơn vị đó.
Như là việc quản lý ở các cảng bến rồi các phương tiện tàu cá.
Hai nữa anh em tôi tập trung lực lượng là ngoài cái việc trực chiến đấu tại đơn vị để xử lý tình huống phát sinh.
Hai nữa là tổ chức các tổ công tác ra ngoài biển để tập trung tuyên truyền vận động bà con là về nơi tránh trú bão theo quy định để đảm bảo an toàn.
Những trường hợp mà bà con chưa hình dung đánh giá hết được cái mức sự phức tạp của cái diễn biến thời tiết bất thường.
Thì anh em tôi cũng kiên trì động viên và đã thực tế là đã đưa tất cả bà con mà chưa nhận thức được việc đó.
Để về trong bờ để đảm bảo an toàn tối đa nhất.
Đến nay cơ bản chúng tôi đã triển khai công tác đó và hiện nay theo chỉ đạo của tỉnh, chúng tôi vẫn đang tiếp tục thường trực để phục vụ cho cái việc phòng chống cái sự cố thiên tai này nếu có xảy ra.
Thưa đồng chí có thể nói rõ hơn về những cái công tác ứng trực sau bão được không ạ?
Bởi vì thường là sau bão là hay có những cái diễn biến thời tiết bất thường.
Vâng, đồng chí nói rất đúng. Thì thực ra theo cái chỉ đạo của lãnh đạo công tỉnh là chúng tôi phải thường trực 100% quân số đến hết cái diễn biến bất thường thời tiết này.
Ngoài cái việc mà cứu hộ cứu nạn ra.
Nó còn có những tình huống phức tạp phát sinh mà chúng ta không thể lường trước hết được.
Thì hiện nay chúng tôi vẫn đang trực 100% quân số.
Và như các đồng chí đã biết, đến nay thì là cái do công tác phòng ngừa và cũng như là cái nhiều yếu tố khác.
Nhưng mà đến hiện nay thì chúng tôi là đã đảm bảo an toàn tuyệt đối là trên cái địa bàn thủy của Quảng Ninh.
Không có thiệt hại xảy ra về người và tài sản.
Dạ vâng, xin cảm ơn đồng chí.
Thúc đẩy các bộ ban ngành cùng giúp đỡ người dân vượt qua được cơn bão số 1 này.
Và đối với cảnh sát đường thủy nói riêng thì đã có thể là giúp cho trên 100 phương tiện chuyên chở khách vào nơi trú bão an toàn.
Và ứng trực từ sáng sớm ngày hôm qua để có thể đảm bảo cho người dân, đặc biệt là các ngư dân có thể tìm được những nơi tránh bão một cách an toàn nhất.
Đảm bảo về tài sản cũng như là tính mạng của ngư dân.
Và những diễn biến tiếp theo về cơn bão này.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật tới quý vị và các bạn tại Quảng Ninh.
Còn bây giờ xin được trở lại trường quay.
Vâng, xin được cảm ơn phóng viên Anh Vũ về những thông tin vừa rồi.
Còn tại Hà Nội thì do ảnh hưởng của bão số 1, mưa to và gió giật mạnh đã làm nhiều cây xanh bị gãy đổ.
Nhiều tuyến đường bị ngập úng và giao thông đi lại của người dân thì hết sức khó khăn.
Trước tình hình này, Công an thành phố Hà Nội đã tiến hành các biện pháp nhằm khắc phục ảnh hưởng của cơn bão.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV tại một số tuyến phố trên địa bàn Hà Nội.
Sáng nay trên một số tuyến phố, cây xanh đổ ngổn ngang, nhiều cây đổ ngang đường.
Các phương tiện không thể lưu thông qua lại được.
Nhiều nơi mưa rất to, gió mạnh khiến người tham gia giao thông bằng xe máy ngã hoặc không thể tiếp tục lưu thông.
Trước ảnh hưởng của cơn bão này, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã huy động toàn lực lượng.
Để khắc phục sự cố do bão gây ra.
Lúc nhận được dự báo thời tiết là bão về với Hà Nội thì ngay từ đêm hôm qua chúng tôi đã trực.
tại phố núi trúc phường kim mã
có cây xanh đổ ngang nhiều cây đổ ngang nhiều cây đổ ngang nhiều cây đổ ngang
Có cây xanh đổ đè lên xe ô tô và lên nhà dân.
Ngay khi sự cố xảy ra, công an phường, cảnh sát giao thông đã có mặt kịp thời làm công tác trật tự.
Phối hợp với công ty môi trường đô thị di rời cây đổ, giải phóng giao thông trên tuyến đường này.
Chúng tôi làm nhiệm vụ thì phát hiện được cây đổ và đè lên chiếc xe ô tô.
Sau khi phát hiện xe ô tô thì chúng tôi đã thông báo về chỉ huy và thông báo cùng kết hợp với các lực lượng khác.
Thanh tra giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông và lực lượng dân phố và môi.
Trường, cây xanh môi trường để cùng phối hợp giải quyết điểm ùn tắc hiện tại đây.
Từ sáng sớm đến hiện tại bây giờ thì hiện tại chúng tôi vẫn tiếp tục thực hiện cái nhiệm vụ của mình.
Lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội cũng đã có mặt tại các điểm bị ảnh hưởng nặng của cơn bão.
Để chỉ đạo và cùng cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ giải phóng hành lang giao thông và điều tiết phương tiện.
Cái tình hình giao thông trên địa bàn thủ đô thì ngay từ 6 giờ sáng.
Cho đến giờ này thì các cái điểm phức tạp và các nút giao thông trọng điểm và các tuyến ra vào thành phố cũng được đảm bảo duy trì.
Và cái lực lượng chúng tôi đã tăng cường cái lực lượng tuần tra kiểm soát lưu động để kịp thời giải quyết mọi cái tình hình phức tạp.
Và đặc biệt trên các cái cây cầu như là cầu Nhật Tân, thế rồi cầu Thăng Long, rồi cầu Vĩnh Tuy.
Đây là những cái điểm mà lúc mà gió bão và mưa, gió thổi cấp 7, cấp 8 làm ảnh hưởng nguy hiểm.
Cho những người đi xe máy và kể.
Cả đối với các phương tiện ô tô thì cái lực lượng tuần lưu của chúng tôi đã có mặt.
Và để hướng dẫn cho nhân dân đi lại trên các cây cầu ra vào thành phố cũng được đảm bảo thông suốt an toàn.
Với sự nỗ lực của lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Các tuyến giao thông dần dần được thông suốt, người dân đi lại được dễ dàng hơn trên các tuyến đường.
Sau khi đi qua các tỉnh Nam Định, Thái Bình và Ninh Bình.
Bão số 1 đã gây thiệt hại cho nhiều địa phương và chúng tôi đã có cập nhật sơ bộ thiệt hại do phóng viên địa phương gửi về.
Tại Hà Nội, theo thống kê mới nhất trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Xảy ra 10 điểm ngập úng, 666 cây xanh bị đổ gãy, gây cản trở giao thông.
Trong đó 4 cây đổ vào xe ô tô, 2 cây đổ làm 5 xe mô tô bị hư hỏng.
Ba cây đổ chắn ngang đường sắt, hai cột điện đổ và 19 nút đèn tín hiệu giao thông gặp sự cố.
Gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9 đã làm đổ tường lan can tầng 2 tại nhà ông Đặng Văn Đáng.
Ở thôn An Mỹ, xã Đại Thắng, huyện Phú Xuyên, làm một người chết, 5 người bị thương.
Sáng ngày 28 tháng 7, nhiều ô tô xe máy trong quá trình di chuyển trên đường đã bị cây gãy đổ.
Đè vào phương tiện, rất may không có thiệt hại về người.
Tỉnh Ninh Bình, cơn bão số 1 đổ bộ trực tiếp vào Ninh Bình đêm 27, rạng sáng ngày 28 tháng 7.
Đã gây thiệt hại nhiều về tài sản, hoa màu của người dân, rất may không có thiệt hại về người.
Cụ thể, hệ thống lưới điện trung áp 22 kV và 10 kV bị hư hỏng.
Chưa khắc phục được, toàn tỉnh bị mất điện, hàng nghìn nhà dân bị tốc mái.
Hàng chục nghìn cây lâu năm bị đổ, trên 34.000 hecta lúa mùa mới cấy bị ngập.
Hàng nghìn hecta hoa màu bị hư hại.
Tại Thái Bình, bão số 1 đã làm hai người tại huyện Kiến Sương và huyện Vũ Thư bị thương.
Mưa bão đã làm gần 40.000 hecta bị ngập úng, 30 phòng học và hai nhà máy gạch bị đổ và tốc mái.
Sáu cột điện bị đổ.
Trên địa bàn tỉnh Thái Bình mất điện lưới từ 0 giờ ngày 28 tháng 7.
Đến nay sự cố này chưa thể khắc phục.
Tại thành phố Thái Bình đã thống kê được 9.000 cây đổ.
Nhiều cây chắn ngang đường làm ảnh hưởng tới sinh hoạt của người dân.
Rạng sáng ngày 28 tháng 7, lực lượng biên phòng tỉnh Thanh Hóa đã cứu được 7 ngư dân gặp nạn trên biển.
Do sự cố trên hai tàu giã cào TH 90298 TS và TH 90817 TS.
Một ngư dân tên Phạm Văn Cường do bất cẩn đã bị rơi xuống biển.
Hiện vẫn đang được lực lượng cứu nạn tỉnh Thanh Hóa khẩn trương tìm kiếm.
Để khắc phục hậu quả do cơn bão số 1.
Gây ra, đến thời điểm này, các ngành chức năng các địa phương đang gấp rút chỉ đạo.
Trực tiếp xuống hiện trường kiểm tra, đôn đốc các địa phương.
Nhanh chóng khắc phục thiệt hại, ổn định đời sống và sản xuất.
Các tỉnh miền núi phía Bắc cũng đã sẵn sàng phương án để phòng ngập lụt.
Sạt lở đất do hoàn lưu của bão gây ra.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự.
Một đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép 20 bánh heroin.
Đã bị công an huyện Vân Hồ phối hợp với tổ công tác 279 công an tỉnh Sơn La.
Và công an huyện Mộc Châu bắt giữ vào lúc 16 giờ chiều qua tại bản Co Tràm, xã Lóng Luông.
Đối tượng bị bắt là Khà A Lứ, sinh năm 1994.
Trú tại bản Thung Ắng, xã Hang Kia, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản thu giữ 20 bánh heroin và một số tăng vật liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lứ khai nhận vận chuyển số ma túy trên.
Cho một người đàn ông cùng bản ra quốc lộ 6 để người này bắt xe khách mang về xuôi tiêu thụ.
Nhưng đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Do mâu thuẫn trong tình cảm, Ninh Viết Hiển, chú tại xã Thống Nhất, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Đã gây án mạng và đối tượng đã phải đứng trước vành móng ngựa để chịu trách nhiệm cho hành vi của mình.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn về tình cảm nên Hiển với Nguyễn Đăng An.
Chú cùng xã thường mắng chửi nhau trên mạng xã hội Facebook.
khoảng hai mươi một h ngày mười bốn tháng mười một năm hai nghìn mười năm
Sau khi uống rượu, Nguyễn Đăng An đã rủ bạn tìm Hiển để đánh.
Tại quán cà phê điểm hẹn ở thôn 3 xã Thống Nhất, Hiển cùng Bế Văn Trường.
và một số người bạn đang ngồi uống cà phê trong tròi lá.
Sau khi có tranh cãi và bị An cầm ly thủy tinh ném vào người.
Hiển đã dùng dao mượn sẵn của Bế Văn Trường đâm một nhát vào ngực trái của An.
Khiến nạn nhân tử vong trên đường đi cấp cứu.
Gây án xong, Hiển bỏ trốn vào rẫy của gia đình.
Đến 22 h 30 phút cùng ngày, đối tượng ra đầu thú.
Tại phiên tòa, Hội đồng xét xử Tòa nhân dân tỉnh Bình Phước đã tuyên phạt.
Ninh Viết Hiển 7 năm tù giam, Bế Văn Trường 4 năm tù giam.
Hai đối tượng Lê Thanh Hậu và Phạm Thanh Khoa, trú tại ấp Phong Thuận, xã Tân Mỹ Chánh.
thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang vừa bị nhân dân và lực lượng công an bắt giữ.
Vì đã có hành vi cướp giật tài sản của người đi đường.
Người bị cướp tài sản là chị Nguyễn Thị Kim Dung.
Đăng ký thường trú tại ấp Mỹ Hòa, xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho.
Khi bị cướp, chị Dung đã kịp thời giữ chặt túi xách nên đối tượng không thực hiện được hành vi.
Đối tượng bị bắt là Phạm Anh Khoa, còn Lê Thanh Hậu cố chạy thoát.
Lúc đó lực lượng công an đang trên đường tuần tra phát hiện vụ việc.
Nên cùng nhân dân xung quanh truy đuổi, bắt giữ Hậu cùng phương tiện gây án.
Tội phạm cướp giật tài sản luôn là nỗi lo của người dân mỗi khi ra đường.
Không chỉ lấy đi tài sản của nạn nhân mà rất có thể chúng còn khiến nạn nhân ngã xuống đường.
Gây thương tích trong khi gây án.
Gần đây trên địa bàn thành phố Lạng Sơn đã xảy ra một số vụ cướp giật tài sản của người đi đường.
Gây tâm lý hoang mang cho người dân.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã phối hợp với công an các cấp đưa ra nhiều biện pháp phòng ngừa, đấu tranh.
Qua đó đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng gây án.
Chỉ tính riêng trong tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh và Công an các cấp trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Đã bắt giữ 7 đối tượng có hành vi cướp giật tài sản.
Điều đáng chú ý là những đối tượng này đều sử dụng ma túy.
Có đối tượng đã có tiền án về tội cướp giật, có đối tượng đã đi cơ sở giáo dục, trường giáo dưỡng Bộ Công an.
Vì vậy hành vi của các đối tượng hết sức liều lĩnh, manh động.
Để có tiền mua ma túy sử dụng, chúng đã ngang nhiên cướp giật tài sản giữa ban ngày trên các tuyến đường phố đông đúc.
Qua quá trình điều tra thì chúng tôi cũng đã tập trung là triển khai lực lượng.
Tiến hành tuần tra giả soát các đối tượng nghi vấn.
Và trong thời gian vừa qua thì công an thành phố Lạng Sơn đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Điều tra khám phá là phá được chuyên án cướp giật tài sản.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận.
Chúng có chung thủ đoạn là dùng xe mô tô đi lòng vòng trên các tuyến phố.
Phát hiện người đi đường sơ hở thì cướp giật.
Để ra tay chót lọt, chúng thường nhằm vào phụ nữ, trẻ vị thành niên vì sức đề kháng yếu ớt.
Và những bị hại này thường mất cảnh giác.
Nguy hiểm hơn, các đối tượng khi gây án thường phóng xe với tốc độ rất cao.
Nạn nhân bị bất ngờ có thể ngã mạnh xuống đường, nguy hiểm đến tính mạng.
Một số bị hại cố giằng lại tài sản, đuổi theo sẽ bị chúng đập ngã, gây chấn thương nghiêm trọng.
Đang đi xe trên đường thì thấy có một chị đang đi xe máy có một chiếc điện thoại đút ở túi sau.
Thò ra thì em.
Vị Bắc 104,0 độ Kinh Đông trên khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng trung tâm áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, tức là dưới 40 km một giờ.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới sau suy yếu thành một vùng áp thấp, vùng biển Vịnh Bắc Bộ.
Các huyện đảo như Bạch Long Vĩ, Cát Hải, Cô Tô, Vân Đồn.
Sáng nay ngày 28 tháng 7 còn có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, cấp 10, biển động mạnh.
Các tỉnh đồng bằng, Trung du Bắc Bộ và Hòa Bình có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Trên đất liền thì tại khu vực phía Tây Bắc Bộ và ngày mai trời có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Cần đề phòng khả năng xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Đến ngày 30 và ngày 31 thì đêm và sáng trời nhiều mây, có mưa rào rải rác.
Trưa chiều trời nắng với nhiệt độ giao động là từ 23 đến 33 độ.
Còn các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, dự báo mưa sau cơn bão còn kéo dài đến hết ngày mai.
Tuy nhiên cường độ mưa sẽ giảm dần.
Người dân tiếp tục cảnh giác cao với khả năng có lũ quét trên các sông suối nhỏ và sạt lở đất đá.
Sang hai ngày nghỉ cuối tuần thì mưa tại đây cũng giảm nhanh.
Trời có nắng cùng với nhiệt độ có xu hướng tăng trong mỗi ngày.
Còn đối với khu vực Trung Bộ thì trong trưa chiều nay.
Mưa nhiều vẫn tiếp tục xảy ra tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Nghệ An và Hà Tĩnh.
Cần đề phòng khả năng xảy ra lũ quét và sạt lở đất cũng như là ngập úng ở vùng trũng thấp.
Sau đó thì sang ngày 29, mưa sẽ giảm hơn đáng kể về diện và lượng.
Chỉ còn xuất hiện vào đêm và sáng tại Thanh Hóa.
Các khu vực còn lại của miền Trung thì phổ biến ít mưa, trời khá oi nóng vào ban ngày.
Nên nhiệt độ có xu hướng tăng, nắng nóng xuất hiện trở lại tại các tỉnh vùng núi.
Từ ngày Chủ nhật cuối tuần này.
Với mức nhiệt độ ngày đêm giao động là 25 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên, từ ngày 29 đến ngày 31 thì mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất là từ 21 đến 24 độ và nhiệt độ cao nhất là 28 đến 32 độ.
Các tỉnh Nam Bộ do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam nên tiếp tục có mưa rải rác vào lúc chiều tối.
Riêng các tỉnh ven biển Nam Bộ thì cần đề phòng có gió giật mạnh trong cơn dông.
Ban ngày thì khu vực này sẽ có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ ban trưa phổ biến là từ 31 đến 34 độ.
Nhìn chung trong 2 ngày nghỉ cuối tuần thì thời tiết tại các tỉnh thành phía Nam.
Được nhận định là sẽ thuận lợi hơn trong khoảng sáng đến trưa.